Thông tin trên cổng tiêm chủng vaccine covid mười chín cập nhật đến mười 2 giờ trưa ngày 21 tháng 8 cho biết.
Cả nước đã có hơn 16,7 triệu liều vaccine covid mười chín được tiêm.
Và tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến ngày 20 tháng 8 là 7.540 ca.
Chiếm tỷ lệ 2,3% so với tổng số ca mắc.
Và riêng tại Hà Nội thì trưa ngày 21 tháng 8, thủ đô ghi nhận thêm 21 ca dương tính.
Sars cov 2 và trong đó thì có 9 ca tại cộng đồng.
Cùng với các giải pháp quyết liệt trong phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Thành phố Hà Nội đưa vào vận hành tổng đài 1022. Đây là kênh kết nối.
Tiếp nhận phản ánh, giải đáp kiến nghị của công dân tổ chức trên địa bàn thành phố.
Tổng đài 1022 được Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội giao Sở Thông tin và Truyền thông chủ trì thực hiện.
Bắt đầu hoạt động chính thức từ ngày 19 tháng 8 năm 2021 với 4 nhánh.
Cụ thể, nhánh 1 bấm phím 1.
Kết nối đến trung tâm cấp cứu 115.
Nhánh 2 bấm phím 2.
Kết nối đến Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội.
Nhánh 3 bấm phím 3.
Kết nối đến mạng lưới thầy thuốc đồng hành.
Nhánh 4 bấm phím 4.
Kết nối đến Sở Thông tin và Truyền thông để phản ánh về vi phạm phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Theo đó, tất cả người dân nếu gọi từ số cố định nội hạt, bấm gọi trực tiếp số 1022.
Từ số liên tỉnh, số di động, bấm quay số.
Cước cuộc gọi từ các nhà mạng Vinaphone, Mobifone, Viettel và Vietnam Mobile.
Sẽ miễn cước cho người dân trong thời gian giãn cách xã hội.
Vâng thưa quý vị, trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Ubnd tp Đà Nẵng đã quyết định tiếp tục thực hiện tạm dừng mọi hoạt động trên địa bàn thành phố.
Cho đến 8 giờ ngày 26 tháng 8.
Theo đó, từ 8 giờ ngày 23 tháng 8 đến 8 giờ ngày 26 tháng 8.
Thành phố Đà Nẵng sẽ tiếp tục tạm dừng mọi hoạt động.
Người dân không được.
Ra khỏi nhà, thực hiện nghiêm nguyên tắc ai ở đâu ở yên đó.
Trong thời gian này, thành phố cho phép những người tham gia hoạt động giao nhận hàng hóa.
Thuộc các đơn vị cung ứng hàng hóa và những người giao hàng công nghệ.
Được giao hàng cho các hộ gia đình có nhu cầu.
Với điều kiện hàng hóa là lương thực thực phẩm hàng thiết yếu từ các đơn vị được phép hoạt động.
Các shipper phải được tiêm ít nhất một liều vaccine phòng covid mười chín.
Có giấy xét nghiệm âm tính với sars cov hai định kỳ 3 ngày một lần.
Đảm bảo nghiêm các quy định phòng chống dịch, có thể nhận diện tham gia giao thông do công an thành phố cấp.
Sở Y tế sẽ có kế hoạch xét nghiệm covid mười chín phù hợp với từng khu vực.
Và Sở Công Thương sẽ tiếp tục tổ chức thực hiện các phương án để đảm bảo lương thực thực phẩm cho người dân.
Trước những diễn biến phức tạp của tình hình dịch bệnh COVID-19, đặc biệt là tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trong sáng nay ngày 21 tháng 8 tại sân bay quốc tế Nội Bài.
Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an đã tổ chức lễ xuất quân.
Tăng cường cán bộ chiến sĩ thực hiện nhiệm vụ bảo đảm trật tự an toàn giao thông và phòng chống dịch bệnh tại tp hcm.
Theo đó, Cục Cảnh sát Giao thông đã điều động cán bộ chiến sĩ chi viện cho tp hcm.
Tất cả các chiến sĩ đều đảm bảo về sức khỏe, được tiêm phòng đủ hai mũi vaccine covid mười chín, xét nghiệm âm tính.
Cục Cảnh sát Giao thông cho biết đây là hoạt động hưởng ứng lời kêu gọi của Tổng Bí thư.
Chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ cũng như lãnh đạo Bộ Công an về huy động tổng lực phòng chống dịch covid mười chín.
Trước tình hình diễn biến phức tạp của dịch bệnh, số ca nhiễm tăng cao tại các tỉnh phía Nam.
Mỗi cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông cần xác định tinh thần tiên phong trên tuyến đầu phòng chống dịch.
Lãnh đạo Cục Cảnh sát Giao thông lưu ý, lực lượng chi viện cần tuyệt đối không được chủ quan lơ là.
Thực hiện nghiêm hướng dẫn khuyến cáo 5K của Bộ Y tế.
Triển khai kế hoạch phối hợp với công an địa phương theo chức năng nhiệm vụ được phân công.
Thưa quý vị, từ nhu cầu về sử dụng các loại thuốc phòng bệnh, chữa bệnh liên quan tới hô hấp.
Đặc biệt là hỗ trợ phòng ngừa chữa trị bệnh COVID-19 tăng cao, các đối tượng sẽ lợi dụng để thu lợi bất chính.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tp hcm.
Vừa phát hiện và triệt xóa một đường dây sản xuất buôn bán thuốc điều trị covid mười chín giả trên địa bàn.
Vào ngày 20 tháng 8, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tp Hcm vừa phát hiện đối tượng Nguyễn Đức Thuận.
Chở một thùng cắt tông chứa 150 hộp thuốc điều trị covid mười chín hiệu tephincodin.
Thuận khai nhận là thuốc tân dược giả do Thuận tự mua nguyên liệu đem về sản xuất rồi bán ra thị trường kiếm lời.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an tạm giữ số lượng rất lớn nguyên liệu, hơn 630.000 viên thuốc tân dược giả các loại và công cụ phương tiện sản xuất.
Trong đó có hơn 3 hộp thuốc phòng chữa trị covid mười chín giả, 2,5 kg viên thuốc màu trắng không nhãn hiệu.
Hiện công an đã bắt giữ Thuận và triệu tập làm việc đối với 8 đối tượng khác có liên quan để điều tra và làm rõ xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó vào ngày 18 tháng 8, Phòng Cảnh sát Kinh tế cũng phối hợp với Cục Quản lý Thị trường Thành phố Hồ Chí Minh.
Phát hiện kho thuốc và trang thiết bị y tế không có nguồn gốc xuất xứ tại một căn nhà trên đường Tô Hiến Thành, quận 10 do Đặng Thị Hồng Duyên và Đặng Khánh Dương làm chủ.
Thu giữ 800 bộ test nhanh COVID-19, 460 hộp thuốc tân dược hiệu Sabutan, 700 hộp Effigan và nhiều thuốc tân dược, vitamin, viên sông mũi không có hóa đơn chứng tử.
Thưa quý vị, từ nhu cầu về sử dụng các loại thuốc phòng và chữa bệnh liên quan đến hô hấp.
Đặc biệt là hỗ trợ phòng ngừa chữa trị.
Bệnh COVID-19 tăng cao, các đối tượng sẽ lợi dụng để thu lợi bất chính.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tp Hcm vừa phát hiện triệt xóa một đường dây sản xuất, buôn bán thuốc điều trị COVID-19 giả trên địa bàn.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tp Hcm vừa phát hiện đối tượng Nguyễn Đức Thuận sinh năm 1975.
Thường trú tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu và đồng bọn có dấu hiệu buôn bán thuốc tân dược không rõ nguồn gốc, thuốc tân dược giả.
Trong đó có một số loại thuốc khan hiếm trên thị trường hiện nay có chức năng hỗ trợ điều trị covid mười chín.
Ngày 20 tháng 8, trinh sát phát hiện Thuận chở một thùng cắt tông nghi vấn có chứa thuốc tân dược giả nên đã tiến hành kiểm tra.
Kết quả phát hiện có 150 hộp thuốc điều trị covid mười chín hiệu Terpin Coden.
Thuận khai nhận là thuốc tân dược giả do Thuận tự mua nguyên liệu đem về sản xuất rồi bán ra thị trường để kiếm lời.

Khám xét khẩn cấp tại ba địa điểm là nơi sản xuất, tàng trữ, buôn bán thuốc tân dược giả tại các quận Phú Nhuận, Tân Bình, quận 8.
Công an tạm giữ số lượng rất lớn nguyên liệu, hơn 630 viên thuốc tân dược giả các loại và công cụ, phương tiện sản xuất.
Trong đó có hơn 3 hộp thuốc phòng chữa trị covid mười chín giả, 2,5 kg viên thuốc màu trắng không nhãn hiệu.
Hiện công an đã bắt giữ Thuận và triệu tập làm rõ đối với 8 đối tượng khác có liên quan để điều tra làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó ngày 18 tháng 8, Phòng Cảnh sát Kinh tế cũng phối hợp với Cục Quản lý Thị trường Tp Hcm phát hiện kho thuốc và trang thiết bị y tế không rõ nguồn gốc xuất xứ tại một căn nhà trên đường Tô Hiến Thành, quận 10.
Do Đặng Thị Hồng Duyên và Đặng Khánh Dư làm chủ, thu giữ 800 bộ test nhanh COVID-19, 460 hộp thuốc tân dược hiệu Sabutan, 700 hộp F Faragan và nhiều thuốc tân dược, vitamin, thuốc sương mũi, không có hóa đơn chứng từ.
Từ việc phát hiện, khám phá đường dây sản xuất, buôn bán thuốc phòng chữa trị COVID-19 giả và trang thiết bị y tế không rõ nguồn gốc nêu trên, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tp Hồ Chí Minh đã góp phần ngăn chặn kịp thời việc đưa số hàng giả này ra tiêu thụ trên thị trường.
Vừa qua tại chốt kiểm soát dịch bệnh số 20, tuyến cao tốc Hà Nội Lào Cai thuộc địa bàn xã Tân Dân, huyện Sóc Sơn, lực lượng chức năng đã bắt giữ một xe tải chở số lượng lớn bánh trung thu nhập lậu.
Với thủ đoạn mới là lợi dụng xe ưu tiên hoạt động trên luồng xanh để vận chuyển hàng lậu.
Hơn 8 tấn bánh trung thu có nguồn gốc xuất xứ nước ngoài này chưa đủ điều kiện tiêu thụ tại thị trường Việt Nam.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe không xuất trình được hóa đơn chứng tử hợp lệ cho lô hàng và giấy xác nhận công bố chất lượng của cơ quan chức năng.
Xe tải này được cấp phép ưu tiên hoạt động trên luồng xanh thì chỉ được di chuyển trên tuyến quốc lộ 1 từ Lạng Sơn đến Ninh Thuận.
Nhưng tài xế xe tải đã đánh xe lên Lào Cai để bốc hàng lậu.
Toàn bộ hơn 200.000 chiếc bánh trung thu đã bị cơ quan chức năng thu giữ để mang đi tiêu hủy.
Dịch Covid-19 bùng phát mạnh trở lại khiến cho nhiều địa phương phải thực hiện giãn cách.
Doanh nghiệp dừng sản xuất, ngành dệt may hiện đang đối mặt với những khó khăn chưa từng có.
Và dự báo khó có thể đạt được con số xuất khẩu năm 2021 như dự kiến là.

Dịch COVID-19 đang bùng phát ở khu vực phía Nam có thể làm gián đoạn chuỗi cung ứng.
Do các công ty không thể vận chuyển nguyên liệu và thiếu nguồn nhân lực để đảm bảo thời gian giao hàng.
Ngoài ra, việc thực hiện giãn cách xã hội kéo dài sẽ ảnh hưởng lớn đến kết quả kinh doanh của các công ty dệt may.
Với khoảng 50% nhà máy đặt tại miền Nam.
Hiện tỷ lệ nhà máy phải đóng cửa đã lên tới 35% do không đủ kinh phí để thực hiện ba tại chỗ.
Dệt may Việt Nam đối mặt với thách thức thiếu hụt lao động và tỷ lệ tiêm vaccine cho ngành vẫn thấp.
Trong kịch bản tích cực, nếu dịch COVID-19 được kiểm soát vào cuối tháng 8 này.
Kim ngạch xuất khẩu của ngành trong năm 2021 chỉ đạt từ 32 đến 33 tỷ đô la Mỹ, hoàn thành 84% kế hoạch cả năm.